Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin về các vụ cháy vừa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Vào sáng ngày hôm nay, các đơn vị nghiệp vụ công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Xảy ra tại địa chỉ 378 đường Hồ Ngọc Lãm, phường An Lạc, quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh, khiến một người tử vong.
Khoảng 2 giờ 20 phút sáng ngày hôm nay, bên trong khu nhà trọ có hơn 20 người đang ngủ say, bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Do phần mặt tiền trước khu trọ được dùng để kinh doanh cửa hàng quần áo nên khi cháy lửa bùng phát nhanh và lan rộng.
Khiến những người bên trong không có đường thoát ra ngoài.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy thuộc công an quận Bình Tân và quận 6.
Đã điều động hàng chục cán bộ chiến sĩ cùng xe chuyên dụng kịp thời giải cứu những người bị mắc kẹt bên trong.
Đa số nạn nhân bị mắc kẹt, tinh thần hoảng loạn do.
Bị ngạt khói.
Những người bị thương nhẹ được đưa đi cấp cứu.
Sau hơn 15 phút đám cháy được dập tắt.
Lực lượng chữa cháy phát hiện một nạn nhân là chị Lê Thị Nương đã tử vong.
Do mắc kẹt trong phòng trọ không kịp thoát ra ngoài.
Còn tại Bình Dương, một đám cháy bùng phát dữ dội ngay trong đêm qua tại xưởng sản xuất gỗ.
Rộng hàng ngàn mét vuông trong khu dân cư Vị Hảo.
Thuộc khu phố Phước Hải, phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
vào khoảng hai mươi một h
Người dân sống tại khu dân cư Vị Hảo.
Nghe tiếng nổ lớn từ nhà xưởng công ty.
Sau đó ngọn lửa bùng phát rất nhanh.
Khói mù mịt bao trùm cả khu dân cư.
Khi lửa bắt đầu cháy.
Thì nhân viên của công ty đã hô hoán.
Dùng bình chữa cháy mini phun nước dập lửa.
Nhưng bất thành.
Do bên trong nhà xưởng chứa nhiều vật liệu bằng gỗ.
Nên lửa bùng phát nhanh càng lúc càng dữ dội.
Lực lượng chữa cháy phải điều động thêm xe.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Để khống chế ngọn lửa.
Người dân ở các khu nhà trọ.
Phải di chuyển đồ đạc ra ngoài đường.
Để tránh lửa cháy lan.
Chuyển sang những thông tin khác.
Cho đến sáng ngày hôm nay, các đơn vị nghiệp vụ.
Của công an tỉnh Đắk Lắk đã hoàn tất.
Việc khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Và bàn giao thi thể anh Nguyễn Thanh Việt.
Tuổi ở thị trấn Ekanov.
Huyện Eka cho gia đình lo hậu sự.
Theo kết quả điều tra ban đầu.
Vào khoảng 17 h 30 chiều qua.
Nhà xe Tuấn Anh.
Ở số 36 Nguyễn Văn Cừ.
Phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Có tổ chức một bữa tiệc chia tay cho nhân viên và lái xe.
Quá trình ngồi nhậu giữa anh Việt.
Và Nguyễn Cường Quốc, 32 tuổi.
Ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Có xảy ra mâu thuẫn.
Sau khi được mọi người can ngăn.
Quốc đi ra ngoài rồi gọi điện thoại cho hai người bạn.
Là Nguyễn Dương Minh Đức, 27 tuổi.
Và Nguyễn Hiếu Thảo, 27 tuổi, cùng chú tại phường Tự An.
Khoảng 15 phút sau Đức và Thảo có mặt.
Đức đã đưa cho Quốc một con dao bầu.
Còn Đức và Thảo nhặt hai khúc cây gỗ.
Dài khoảng 1 mét làm hung khí.
Sau khi thấy anh Việt đi ra.
Thì Quốc đã dùng dao đâm một nhát trúng bụng.
Còn Đức và Thảo dùng gậy tấn công.
Khiến anh Việt tử vong trên đường đi cấp cứu.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã triệu tập hai đối tượng Đức và Thảo.
Đến cơ quan công an làm việc.
Đồng thời truy bắt đối tượng Quốc hiện đang bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận.
Vừa tiến hành khởi tố vụ án khởi tố.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Văn Hà.
Sinh năm 1969.
Trú tại thôn Tuy Tịnh.
Xã Phong Phú, huyện Tuy Phong.
Về hành vi giết người.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng Nguyễn Văn Hà.
Khai nhận vào khoảng 19 h ngày 26 tháng 11.
Giữa đối tượng Hà và con trai.
Là Nguyễn Đình Quan.
Sinh năm 1991.
Chú cùng thôn có xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Đối tượng Hà đã dùng con dao Thái Lan.
Đâm vào người Quan.
Hậu quả làm Quan tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng Nguyễn Văn Hà.
Đã đến cơ quan công an đầu thú.
Về hành vi phạm tội của mình.
Công an phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành trích xuất camera an ninh.
Để xác minh điều tra vụ việc.
Một nữ giáo viên trên địa bàn.
Đã bị người lạ ném đá vào mặt gây thương tích.
Nạn nhân là bà Phạm Thị Thu Duyên.
Tuổi là giáo viên.
Của trường trung học cơ sở trên địa bàn.
Phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa.
Vào trưa ngày 30 tháng 11.
Sau khi hết tiết dạy, cô Duyên được con gái.
Chở bằng xe máy từ trường về nhà.
Khi dừng chờ đèn đỏ trên quốc lộ 1.
Đoạn gần cây xăng Tín Nghĩa.
Thuộc phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa.
Thì bất ngờ một đối tượng đi xe máy.
Thủ sẵn cục đá ném vào mặt bà Duyên.
Gây thương tích. Bà Duyên được chuyển.
Vào bệnh viện cấp cứu với một vết sách.
Ở mặt, nứt vẹo sống mũi.
Và mất nhiều máu. Bước đầu trích xuất.
Camera an ninh công an phường Tân Hòa.
Đã xác định được đối tượng ném đá vào mặt nạn nhân.
Có đặc điểm là mặc quần lửng.
Áo thun và không che mặt.
Trên địa bàn thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Vừa qua đã liên tiếp xảy ra nhiều vụ.
Việc chống người thi hành công vụ.
Có những vụ đối tượng hung hãn côn đồ.
Thậm chí là sử dụng hung khí tấn công.
Lực lượng chức năng khi đang làm nhiệm vụ.
Và đây là những hành vi thể hiện sự coi thường.
Pháp luật, xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Người thi hành công vụ đáng bị lên.
Án và cần được xử lý nghiêm minh.
Không hề có mâu thuẫn cá nhân từ trước.
Không để lực lượng chức năng trình bày.
Ba đối tượng Vũ Phương Minh sinh năm 1985.
Đặng Hữu Tuấn sinh năm 1991.
Và Lương Văn Sĩ sinh năm 1983.
Cùng chú tại phường Đại Yên, thành phố Hạ Long.
Đã tấn công tổ công tác.
Ủy ban nhân dân phường Đại Yên.
Khi đang làm nhiệm vụ.
Trước đó ngày 24 tháng 10.
Tổ công tác Ủy ban nhân dân phường Đại Yên, thành phố Hạ Long.
Làm nhiệm vụ kiểm tra xử lý việc.
Săn bắt, bẫy, mua bán, vận chuyển.
Chim hoang dã trên địa bàn phường Đại Yên.
Khi đến khu vực đầm nuôi hải sản.
Thuộc tổ 3 khu Cầu Trắng, phường Đại Yên.
Phát hiện có lưới bẫy chim trời.
Tổ công tác liền lấy dao quắm để tháo rỡ lưới.
Khi vừa tháo rỡ xong.
Ba đối tượng trên xuất hiện chửi bới.
Hành hung anh Phạm Văn Thẩm.
Một trong số thành viên của tổ công tác.
Khiến anh Thẩm phải đi bệnh viện cấp cứu.
Hiện kế hoạch của Ủy ban phường là.
Đi tháo dỡ các loại đánh lưới.
Và các dụng cụ để đánh bắt.
Các loại chim hoang dã.
Thì tổ công tác tôi là hôm 24 tháng 10.
Đi xuống khu vực này.
Tổ 3 khu Cầu Trắng.
Có phát hiện ra một đoạn.
Vàng lưới đánh chim.
Tổ công tác tôi vào tháo dỡ xong.
Có ba đối tượng là tôi đi ra trước.
Ba đối tượng là xông vào đánh tôi.
Chửi đánh tôi luôn, không có cho tôi giải thích.
2 tháng gần đây, công an thành phố Hạ Long.
Liên tiếp nhận đơn thư trình báo.
Từ quần chúng nhân dân về việc một số đối tượng.
Tấn công lực lượng chức năng khi đang làm nhiệm vụ.
Dẫn đến hậu quả gây thương tích.
Đáng chú ý, các đối tượng này hết sức manh động.
Côn đồ, thậm chí sử dụng hung khí.
Để tấn công lực lượng chức năng.
Hiện tượng chống người thi hành công vụ xảy ra.
Trong hoạt động của nhiều ngành nghề như kiểm lâm.
Trật tự đô thị, lực lượng công an nhân dân.
Thông qua điều tra ba vụ án.
Chống người thi hành công vụ gần đây.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra.
Thành phố Hạ Long thấy rằng.
Nguyên nhân của ba vụ án.
Không hề xuất phát từ mâu thuẫn giữa người thi hành công vụ.
Và người chống thi hành công vụ.
Nguyên nhân của vụ việc này.
Là do các đối tượng chống thi hành công vụ.
Thiếu hiểu biết pháp luật.
Côn đồ hung hãn.
Khi đứng trước người thi hành công vụ.
Tại cơ quan điều tra.
Các đối tượng đều khai nhận.
Là việc làm của mình hoàn toàn sai.
Và những người thi hành công vụ.
Đã thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ của mình.
Các đối tượng đều tỏ ra ăn năn hối lỗi.
Trước việc làm của mình.
Thiếu hiểu biết pháp luật, không nhận thức được.
Cái giá phải trả cho hành vi của mình.
Giờ đây nhiều đối tượng tỏ ra ăn năn hối lỗi.
Cũng đã muộn. Rồi đây các đối tượng này.
Sẽ phải chịu bản án hình sự nghiêm khắc trước pháp luật.
Cũng từ các vụ việc trên.
Các cơ quan chức năng cần phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Với các ban ngành, đoàn thể và chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác tuyên truyền.
Giáo dục cho người dân nắm và thực hiện.
Theo các quy định của pháp luật.
Hạn chế các vụ việc xung đột và hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Một tụ điểm đá gà.
Và lắc tài xỉu thắng thua bằng tiền.
Vừa bị công an thị xã Thuận An.
Tỉnh Bình Dương phát hiện bắt quả tang.
Tạm giữ 75 đối tượng.
Thu giữ hơn 420 triệu đồng.
Qua công tác nắm tình hình vào khoảng 13 h.
Ngày 1 tháng 12.
Khi các con bạc đang say xưa đá gà và lắc tài xỉu.
Thì đã bị lực lượng công an thị xã Thuận An.
Tỉnh Bình Dương bất ngờ đột kích trường gà.
Tạm giữ 75 đối tượng cùng toàn bộ tăng vật.
Tại hiện trường, lực lượng công an.
Thu giữ 12 con gà đá.
Ba bộ lắc tài xỉu, hàng chục cặp cựa gà.
Hai xe ô tô, 49 xe mô tô.
Và thu giữ hơn 420 triệu đồng.
Tiền tăng vật.
Trường gà này là do đối tượng Hồ Viễn Phương làm chủ.
Hàng ngày, đối tượng đều cắt cử đàn em.
Canh gác cẩn thận.
Qua làm việc, đối tượng cho biết đã đứng ra tổ chức.
Cho các con bạc đá gà với nhau.
Cứ mỗi triệu tiền đá gà.
Thì Phương thu 50.000 đồng.
Gạ gẫm khách vào nhà nghỉ.
Mua bán dâm rồi tìm cách để đồng bọn.
Đột nhập vào phòng lục xoát trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý, mục tiêu mà các đối tượng.
Nhắm đến đều là người nước ngoài.
Ổ nhóm này vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt giữ.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Môi giới chứa chấp mại dâm.
Vào dạng sáng ngày 30 tháng 11.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Phối hợp với công an phường Thắng Tam.
Thành phố Vũng Tàu tiến hành tuần tra.
Phát hiện ba đối tượng là Nguyễn Hùng Dũng.
Nguyễn Thị Thu Trang và Nguyễn Thị Tuyết Nhung.
Có biểu hiện nghi vấn.
Qua làm việc, ba đối tượng khai nhận đang tổ chức.
Bán dâm cho khách nước ngoài tại nhà nghỉ.
Trên đường Lê Hồng Phong, phường Thắng Tam.
Do Nguyễn Thị Thật làm quản lý.
Nhằm mục đích là trộm cắp tài sản của khách nước ngoài.
Tiến hành kiểm tra tại nhà nghỉ này.
Cơ quan công an đã phát hiện và bắt quả tang.
Một đối tượng đang thực hiện hành vi bán dâm.
Cho một người đàn ông nước ngoài.
Phòng khác thì có một người đàn ông ngoại quốc.
Đang đợi để mua dâm.
Tại đây cơ quan công an đã phát hiện và bắt giữ.
Trần Ngọc Yến Nhi, Nguyễn Anh Tùng.
Và một đối tượng tên Phụng.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Trước khi bị bắt giữ, các đối tượng đã lấy trộm.
Của hai người đàn ông nước ngoài.
Gần 17 triệu đồng và 110 đô la Mỹ.
Thủ đoạn của ổ nhóm là gạ khách vào nhà nghỉ.
Sau đó để đồng bọn đột nhập.
Để trộm cắp tài sản.
Thông tin về việc bắt giữ các đối tượng.
Cướp giật tài sản tại Vĩnh Long và Bình Phước.
Sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Gợi ý nạn nhân vào trong quán massage.
Nhằm cướp tài sản của nạn nhân.
Với tổng trị giá gần 55 triệu đồng.
Phan Thị Bạch Tuyết và Nguyễn Phương Đại.

Vừa bị công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra.
Về hành vi cướp tài sản.
Khoảng 2 giờ ngày 1 tháng 11.
Anh Trần Minh Thành điều khiển xe mô tô.
Đến quán nước tại xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ.
Do Tuyết làm chủ để uống cà phê.
Tại đây Tuyết đã gợi ý anh Thành.
Vào bên trong để massage.
Khi vào massage khoảng 15 phút.
Anh Thành không vừa ý nên ra lấy xe đi về.
Nhưng Tuyết đi theo giật ví tiền trong túi áo của anh Thành.
Bên trong có 5 chiếc nhẫn, một sợi dây chuyền vàng.
Và 7 triệu 500 ngàn đồng.
Với tổng trị giá gần 55 triệu đồng.
Cùng lúc này, Đại cầm theo một khúc gỗ.
Từ trong quán chạy ra đánh nhiều cái vào người.
Làm anh Thành bị thương.
Sau khi cướp được tài sản, cả hai đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau đó hai đối tượng trên đã đến công an huyện Long Hồ.
Tỉnh Vĩnh Long để đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tại tỉnh Bình Phước, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Chơn Thành đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Đối với Võ Văn Quang, chú tỉnh Nghệ An.
Để điều tra về tội cướp tài sản.
Theo hồ sơ ban đầu, khoảng 20 h 30 phút.
Ngày 10 tháng 7, sau khi nhậu xong.
Quang đi xe mô tô đến quán cà phê.
Và yêu cầu một tiếp viên mà Quang quen biết từ trước.
Ra ngồi tiếp.
Trong lúc trả tiền giữa Quang và nhân viên lễ tân.
Đã xảy ra mâu thuẫn vì Quang không trả tiền công cho tiếp viên.
Sau đó Quang xông vào ẩu đả với nhóm tiếp viên.
Và dùng kép đâm trúng người và tay.
Gây thương tích cho ba tiếp viên.
Khi nhóm tiếp viên bỏ chạy.
Quang chiếm đoạt hai chiếc điện thoại di động trong quán.
Rồi bỏ đi.
Từ tin báo của bị hại, công an huyện Trân Thành.
Tiến hành bắt giữ Võ Văn Quang.
Và thu hồi hai chiếc điện thoại vật chứng để điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mặc dù các bệnh viện.
Đã tăng cường biện pháp bảo đảm an ninh trật tự.
Tuy nhiên, nhiều vụ trộm cắp tài sản.
Của người bệnh vẫn xảy ra.
Khiến cho nhiều trường hợp nạn nhân đã lâm vào cảnh lao đao.
Bởi đây là nơi đông người vào ra.
Và luôn trong tâm trạng vội vã lo lắng.
Vì vậy mà mọi người thường sơ hở.
Và ít để ý đến tiền bạc tài sản của mình.
Ngay sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi.
Ghi nhận tại tỉnh Bắc Giang.
Nơi vừa bắt giữ các vụ trộm cắp tài sản.
Tại bệnh viện để nâng cao cảnh giác.
Trước những thủ đoạn này, nhất là trong dịp cuối năm.
Cuối tháng 10 năm 2018.
Tại Bệnh viện Đa khoa huyện Yên Dũng.
Tỉnh Bắc Giang, đối tượng Dương Minh Tam.
Sinh năm 1987, chú thị trấn Neo.
Huyện Yên Dũng đã lợi dụng lúc.
Bệnh nhân sơ hở đột nhập lấy một chiếc ví da.
Một sợi dây chuyền vàng 4 chỉ của chị Nguyễn Thị Hằng.
Với tổng trị giá tài sản là 15 triệu đồng. Em có vào bệnh viện để thăm bạn em ấy, thì bạn em lại chuyển đi Bắc Giang. Lúc ấy em có đi vệ sinh, đi qua cái phòng 117 của khoa ngoại tổng hợp, em nhìn thấy túi xách ở trên giường thì em lại nảy sinh ý định trộm cắp. Thế là em lẻn vào phòng em lấy, thì em mang đi ra ngoài thì em mở ra thì thấy có hơn 3 triệu tiền mặt với lại có một cái dây.
Theo thống kê trong năm 2018.
Tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Đã xảy ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản.
Các đối tượng trộm cắp tại bệnh viện.
Thường có phương thức thủ đoạn như vờ là người nhà.
Vào thăm, trông lo người thân đang nằm trong bệnh viện.
Sau đó các đối tượng này lẻn vào phòng.
Có bệnh nhân đang điều trị. Lợi dụng khi.
Nạn nhân sơ hở nhằm thực hiện hành vi trộm cắp.
Đối tượng chủ yếu tập trung vào.
Lợi dụng đêm tối và đột nhập.
Trong khu vực bệnh viện để trộm cắp tài sản.
Của người bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Đến chăm sóc bệnh nhân.
Qua đây thì cũng cảnh báo đến một số.
Người dân đến điều trị tại bệnh viện.
Để nâng cao tinh thần cảnh giác.
Để phòng ngừa, quản lý tài sản, chủ động quản lý tài sản.
Để phòng ngừa chung.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Ngoài vai trò của lực lượng chức năng.
Thì hiện nay lực lượng bảo vệ tại các bệnh viện.
Được tăng cường kiểm tra giám sát.
Đặc biệt là ban đêm tại những khu vực nhạy cảm.
Đông người, trang bị thêm hệ thống.
Camera an ninh, đẩy mạnh tuyên truyền.
Phương thức, thủ đoạn hoạt động của loại tội phạm.
Cho người bệnh, người nhà bệnh nhân biết, cảnh giác đề phòng.
Các bệnh viện cũng tiếp tục phối hợp.
Với lực lượng công an thực hiện quy chế phối hợp.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Thời gian gần đây thì đã có cái.
Ký kết hợp.
Đảm bảo an ninh trật tự trong địa bàn.
Với giữa bệnh viện đa khoa tỉnh.
Với công an thành phố.
Thì công tác an ninh trật tự đã được nâng lên.
Rất là đáng kể.
Thực tế cho thấy nhiều trường hợp.
Người nhà bệnh nhân rơi vào cảnh họa vô đơn chí.
Do bị trộm cắp tài sản đã rơi vào cảnh.
Trắng tay, không có đủ tiền trả viện phí.
Nuôi người bệnh.
Để bảo vệ an toàn tài sản của các bệnh viện.
Của người nhà và bệnh nhân, bên cạnh trách nhiệm.
Của bệnh viện trong việc tăng cường biện pháp phòng ngừa.
Tình trạng trộm cắp tài sản thì người dân cũng cần.
Nâng cao cảnh giác đối với loại tội phạm này.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Văn Hùng.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Thành Giang, xã Thiệu Thành.
Huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này da ngăm đen, lông mày thưa, sống mũi lõm.
Và có nốt ruồi cách 3 cm.
Trên sau đuôi lông mày trái.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hậu Lộc.
Tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Trịnh Văn Đăng.
Sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thành.
Xã Cầu Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Văn Tuy.
Sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Tiến.
Xã Thạch Cẩm, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
tuyệt đối không nên có những hành động
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an.
phối hợp thực hiện.